Theo đó, thì các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công văn số 969 ngày 17 tháng 7 sẽ tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày nữa.
Vâng, có thể thấy rằng việc giãn cách xã hội này thì sẽ giúp các tỉnh thành hạn chế được cái số ca lây nhiễm trong cộng đồng, chị Nam Hạ.
Cùng với đó thì các địa phương cũng thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống, y tế để người dân an tâm ai ở đâu ở đấy.
Và tuyệt đối là không để người dân di chuyển khỏi địa bàn trừ những trường hợp được chính quyền cho phép.
Và ngay sau đó thì các tỉnh thành đã có nhiều giải pháp thực hiện công điện.
Tinh thần vừa chống dịch vừa đảm bảo không để ai bị bỏ lại phía sau tiếp tục được cư dân mạng đồng tình và ủng hộ.
Những ngày qua, hàng dòng người đi xe máy từ các tỉnh phía Nam trở về quê khiến không ít cư dân mạng.
Vừa cảm thông vừa lo lắng.
Mặc dù đã được các lực lượng chức năng hỗ trợ đảm bảo an toàn trong quá trình di chuyển.
Tuy nhiên, nguy cơ lây nhiễm và nhiều vấn đề khác cũng có thể phát sinh.
Chính vì vậy, ngay sau khi có công điện 1063 của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các địa phương.
Cần phải có biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống y tế để người dân an tâm ai ở đâu ở đấy.
Tuyệt đối không để người dân tự ý di chuyển khỏi địa bàn giãn cách.
Nhận được sự đồng tình của đông đảo cư dân mạng.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch song song với phải đảm bảo đời sống cho mọi người dân.
Việc chỉ đạo ai ở đâu, ở đó được ban hành đi kèm yêu cầu không để người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc.
Cùng với sự chú đáo trong việc tổ chức đưa đón an toàn những người dân đã rời khỏi nơi cư trú trên đường về quê.
Là cực kỳ cấp thiết và nhân văn.
Rất nhân văn, cần hỗ trợ trực tiếp ngay tại cấp cơ sở để dân an tâm cùng chung sức chống dịch.
Công điện rất kịp thời.
Nếu không ngăn dòng người tháo chạy thì nguy cơ cận kề.
Nhưng cũng cần đốc thúc các địa phương nhanh chóng hỗ trợ trực tiếp cho người dân để không ai bị bỏ lại phía sau.
Hỗ trợ để người dân yên tâm mà ai ở đâu ở đấy.
Với truyền thống đoàn kết, tương thân, tương ái, lãnh đạo tỉnh tin tưởng.
Cộng đồng người Quảng Bình tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Sẽ cùng nhau vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Quê hương luôn bên cạnh, đồng hành với bà con.
Trong cuộc chiến phòng.
Chống dịch covid 19.
Đó là những lời nhắn nhủ của Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình.
Trong tâm thư gửi bà con Quảng Bình đang sinh sống, làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Quảng Bình sẽ hỗ trợ bà con đang gặp khó khăn trong vùng dịch.
Bằng phương thức phù hợp với số tiền 1 triệu đồng một hộ.
Tỉnh Thanh Hóa cũng đã trích 5 tỷ đồng thông qua Hội đồng hương Thanh Hóa.
Tại thành phố Hồ Chí Minh với mức hỗ trợ 1 triệu đồng một hộ.
Để phần nào giúp các công dân giảm bớt.
Khó khăn thiếu thốn, yên tâm ở lại tại chỗ.
Ngay lập tức các địa phương đã cùng vào cuộc.
Cam kết cùng các tỉnh thành phía Nam không để người dân nào bị bỏ lại phía sau.
Không để ai thiếu ăn, thiếu mặc vì đại dịch.
Tinh thần này đã được lan tỏa tích cực đến cộng đồng mạng.
Giờ là dịch chung rồi.
Mong các tỉnh hãy cùng chia sẻ gánh nặng cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Quảng Bình có những hỗ trợ giúp dân của quê hương Quảng Bình kịp thời, rất tuyệt.
Chia sẻ gánh nặng cho thành phố Hồ Chí Minh.
Thiết thực, kịp thời.
Tuyệt vời, những việc làm cấp bách và cần thiết để mọi người yên tâm chống dịch.
Người dân cần lắm sự hỗ trợ của các cơ quan, địa phương.
Các thành phố, các tỉnh mở gói hỗ trợ giúp mọi người cùng chung tay chống dịch.
Theo ý kiến của cộng đồng mạng.
Việc chính quyền các địa phương phối hợp để đảm bảo hỗ trợ cung cấp đủ lương thực.
Thực phẩm cho tất cả những người lao động nghèo, mất thu nhập.
Cần phải được thực hiện nhanh chóng, kịp thời.
Cùng với đó, trong lúc này.
Cư dân mạng cũng đồng tình kêu gọi người dân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Hãy cùng chung tay tuân thủ các quy định.
Không tự ý rời địa bàn, tiếp tục ở lại theo tinh thần giãn cách.
Ai ở đâu ở đấy.
Tình hình còn phức tạp, đành cố gắng một thời gian nữa thôi bà con ơi.
Chung tay đẩy lùi Covid bà con nhé.
Chúc mọi người bình an.
Không có giải pháp nào tốt hơn là phải cách ly, phong tỏa.
Thôi cùng ráng vượt qua.
Dịch bệnh tại các tỉnh thành phía Nam.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Còn diễn biến hết sức phức tạp.
Các tỉnh thành này cần thêm 14 ngày giãn cách theo chỉ thị 16.
Để kiểm soát dịch bệnh tốt hơn.
Mong người dân có ý thức trách nhiệm chung tay cùng chính quyền chống dịch.
Chúng ta sẽ sớm trở lại cuộc sống bình thường mới.
Đồng lòng và đồng ý để ngăn ngừa virus lây lan.
Vaccine đang về và tiêm dần cho mọi người dân.
Tôi tin tình hình sẽ sớm ổn trở lại.
Việc thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Là cần thiết trong thời điểm dịch bệnh.
Đang có những diễn biến phức tạp cả trong và ngoài nước như hiện nay.
Chắc chắn sẽ có không ít bất tiện, thậm chí khó khăn, vất vả.
Song thời điểm này, sự tin tưởng và đồng lòng.
Sẽ tạo nên sức mạnh lớn để chống dịch.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi.
Và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn.
Về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập.
Trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Trên fanpage của truyền hình Công an.